Tại thị trấn Đắc Hà, Sở Thông tin và Truyền thông, Bảo tàng Tổng hợp Kon Tum phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Hà.
Tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Huyện Đắc Hà là đơn vị đầu tiên tuyến cơ sở được chọn tổ chức trưng bày triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về biển đảo.
Tại tất cả các huyện trong tỉnh trên cơ sở toàn bộ tư liệu, hiện vật, bản đồ tại triển lãm do Bộ Thông tin và Truyền thông trao tặng.
Theo kế hoạch, triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Sẽ được tỉnh Con Tum tổ chức tại tất cả các huyện thành phố của địa phương trong hai năm 2017 và hai nghìn mười chín.
Gắn với các ngày kỷ niệm của các địa phương tổ chức. Từ năm 2019, triển lãm ở các xã biên giới, khu đông dân cư, đơn vị quân đội.
và các trường học trong toàn tỉnh.
Qua đó nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân, góp phần bác bỏ những tuyên bố phi lý của Trung Quốc.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa cũng như những vùng biển đảo thuộc chủ quyền của Việt Nam.